Sau 10 năm thực hiện chỉ thị số 25 của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng về phòng chống bạo lực gia đình trên địa bàn.
Đến nay thì công tác này tại Đà Nẵng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần nâng cao trách nhiệm của các cấp.
Nhận thức của cộng đồng về tuyên truyền, thực hiện phòng chống bạo lực gia đình.
10 năm qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra gần 2.000 vụ bạo lực gia đình.
Trong đó bạo lực thân thể hơn 1.500 vụ.
Tuy nhiên, số vụ bạo lực theo các nhóm hành vi đã có chiều hướng giảm dần qua các năm.
Các vụ đều được phát hiện, tư vấn và hòa giải.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tiếp tục ban hành chỉ thị về xây dựng thành phố Đà Nẵng an toàn.
Không bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em với nhiều nhiệm vụ.
Nhằm nâng cao trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các sở ban ngành, các tổ chức chính trị xã hội.
Cùng chung tay phòng chống bạo lực gia đình, phòng chống xâm hại phụ nữ và trẻ em.